Khách sạn nhà nghỉ và các địa điểm nghi vấn ở Uông Bí và Quảng Ninh để truy tìm hung thủ gây án.
Công an các tỉnh và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã xác định được hai nghi can trong vụ án.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định được hai nghi can, đó là Doãn Trung Dũng sinh năm 1971.
Trú tại tổ 7 khu 1 phường Trưng Vương, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng đã có hai tiền án và Nguyễn Đức Dũng hay còn gọi là Nguyễn Trí Dũng sinh năm 1976.
Trú tại tổ 28 khu 8 phường Quang Trung, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Ai phát hiện hoặc có thông tin về các cá nhân trên đây đề nghị thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
hoặc gọi điện đến cục cảnh sát hình sự bộ công an số điện thoại sáu mươi chín hai nghìn ba trăm bốn mươi bốn một trăm linh ba
Cá nhân nào cố tình che giấu sẽ bị xử lý nghiêm theo pháp luật.
Khuyến cáo người dân không tự ý vây bắt các đối tượng hiểm nghi trên mà phải thông báo đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân 9 tháng qua đã tăng 2,7% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản từ tháng 1 đến tháng 9 so với cùng kỳ có biên độ dao động trong khoảng khá hẹp từ 1,64 đến 1,8.
Từ nay đến cuối năm có nhiều yếu tố dự báo sẽ gây áp lực lên chỉ số giá tiêu dùng nên vẫn cần thận trọng trong việc kiểm soát lạm phát.
Mặc dù mức lạm phát 9 tháng qua thấp và cách khá xa với mục tiêu kiểm soát, song đây vẫn là một biến số khó lường và đòi hỏi cẩn trọng trong điều hành.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng nguyên nhân đẩy lạm phát năm 2016 là do yếu tố tiền tệ tác động.
Do vậy không thể chủ quan bởi nhiều khả năng mục tiêu lạm phát không quá 5% của năm 2016 sẽ bị phá vỡ nếu không kiểm soát chặt lượng cung tiền ra nền kinh tế.
Đặc biệt cần cẩn trọng với nguy cơ.
Phát triển mạnh của thị trường bất động sản, lĩnh vực cho thấy cầu của nền kinh tế đã có sự khởi sắc mạnh.
Để kiềm chế lạm phát dưới 5%, các bộ ngành địa phương cần tiếp tục theo dõi sát diễn biến cung cầu, giá cả thị trường trong nước và quốc tế, làm tốt công tác phân tích, dự báo thông tin thị trường.

công ty cổ phần truyền thông gapit cung cấp dịch vụ nội dung trên mạng qua các đầu số tin nhắn ngắn là tám nghìn chín trăm hai mươi sáu tám nghìn chín trăm sáu mươi chín
8926 8969. Thông qua nhiều chiêu tiếp cận, mời chào, nên từ tháng 1 năm 2013 đến tháng 3 năm 2016, khách hàng của Viettel, Mobifone, Vinaphone và Vietnam Mobile đã phải trả tới hơn 230 tỷ đồng.
số lượng khách hàng sử dụng dịch vụ tại thời điểm ngày mười chín tháng bảy năm hai nghìn mười sáu là chín mươi ba bảy trăm ba mươi năm khách hàng

Tuy nhiên, với chiêu thức kinh doanh này, công ty Samedia bị thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội xử phạt vi phạm hành chính tổng số tiền 55 triệu đồng.
Tiền mà xử phạt 55 triệu là trong cái hành vi đó là anh khi mà thực hiện thiết lập trang thông tin thương mại điện tử.
Theo quy định pháp luật Việt Nam là anh thiết lập trang thông tin thương mại điện tử thì anh phải báo cáo cơ quan có thẩm quyền về cái hoạt động trang thông tin thương mại điện tử.
Thế nhưng mà công ty không thực hiện thì chúng tôi đã xử phạt đối với.
Thế còn cái hành vi thứ hai mà chúng tôi xử phạt ấy là chúng tôi xử phạt về hành vi về thực hiện quảng cáo theo cái nghị định 90 về thực hiện quảng cáo phải gắn tem nhãn và cái hướng dẫn về tháo gỡ các cái dịch vụ này.
Kích cỡ chữ của cái hướng dẫn này không đủ 2/3 theo quy định.
Dư luận đang đặt ra câu hỏi, liệu con số 55 triệu đồng xử phạt vi phạm hành chính so với 230 tỷ đồng lợi nhuận có đủ sức nặng?
Răn đe đối với Samedia.
Cũng như các đơn vị kinh doanh dịch vụ qua mạng viễn thông khác không tiếp tục đưa ra những chiêu trò kinh doanh tương tự.
Và bằng cách nào, trong 3 năm qua, Samedia đã liên tục qua mặt các cơ quan chức năng, thu về nguồn lợi nhuận khổng lồ từ túi khách hàng?
Trả lời cho câu hỏi trên, đại diện Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội cho rằng việc xử phạt là đúng quy định và đây là lỗi từ phía khách hàng.
Đây là cái nhận thức của chúng ta về sử dụng các cái ứng dụng công nghệ thông tin.
Mà chúng ta không nắm rõ 230,4 tỷ, cái số này là không phải là cái số mà gây thiệt hại như một số cái kênh thông tin đã đưa, hoặc là sử dụng cái tít giật là móc móc túi người dân là gây cho cái bức xúc trong xã hội ra, nhưng thực chất của nó là không phải là như thế.
Sau khi vụ việc trên bị phanh phui, hiện mới có Viettel tuyên bố hủy dịch vụ với các khách hàng không nhắn tin xác nhận muốn sử dụng tiếp dịch vụ do Sam Media cung cấp trên các đầu số 6909.
Còn ba nhà mạng khác.
Là Vinaphone, Mobifone và Vietnam Mobile vẫn tiếp tục giữ im lặng.
Theo các chuyên gia kinh tế, trách nhiệm đầu tiên phải thuộc về các nhà mạng.
Những đơn vị cũng hưởng lợi trực tiếp từ con số 230 tỷ đồng của khách hàng.
Để mà ngăn ngừa những cái hậu quả xảy ra trong tương lai thì cần bổ sung những cái quy phạm pháp luật liên quan đến vấn đề này.
Không cho phép bất kỳ nhà mạng nào phối hợp với một bên thứ ba khai thác thông tin quảng cáo mà không được sự đồng ý chấp thuận trước của khách hàng.
Ít nhất bằng văn bản hoặc là bằng xác nhận của khách hàng.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng mới chỉ xử phạt vi phạm đối với Samedia mà không nhắc đến cách xử lý với khoản thu lợi của công ty này với các nhà mạng.
Khả năng người tiêu dùng được bồi thường là rất khó, bởi số thuê bao tham gia dịch vụ rất lớn, khó xác định thiệt hại cụ thể.
Tuy nhiên, đây cũng là hồi chuông cảnh báo đối với các cơ quan chức năng cần có những biện pháp ngăn ngừa trước đối với loại hình kinh doanh viễn thông mập mờ.
Kiếm lợi nhuận trên sự thiếu hiểu biết của khách hàng.
Còn đối với hơn 120 triệu thuê bao di động tại Việt Nam, không còn cách nào khác.
Cần tự nâng cao ý thức cảnh giác để tự bảo vệ quyền lợi chính đáng của mình khi sử dụng các thiết bị di động.
Thời gian ngắn sắp tới, hàng cây cổ thụ tại phố Kim Mã, ven hồ Thủ Lệ sẽ bị dịch chuyển hoặc chặt bỏ.
Để phục vụ thi công dự án tuyến đường sắt đô thị thí điểm đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Vẫn biết để phát triển hạ tầng đô thị sẽ phải thay đổi, nhưng với mỗi người dân thủ đô vẫn không khỏi bất ngờ, nuối tiếc, hụt hẫng khi nghe thông tin này.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Năm năm nay, dù nắng cũng hay mưa, ông Trường và ông Tin vẫn đều đặn làm nghề cắt tóc mưu sinh.
Các ông đã trở thành những người bạn già.
Tri kỷ dưới tán cây của hàng cây cổ thụ này.
Thế nhưng vài ngày nữa thôi, rất có thể những hình ảnh này sẽ đi vào ký ức.
Hai ông đều cảm thấy bùi ngùi và nuối tiếc.
Nói chung cái hàng cây này không những riêng tôi mà nhiều người mà thường xuyên hàng ngày đi qua lại đây.
Cũng như là những người đi tập thể dục.
Đấy, ở cái khu vực này thì nói chung là đều cảm thấy là.
Luyến tiếc bởi vì là cái hàng cây này nó là gọi là lá phổi xanh.
Nó mang lại cái bóng râm, nhất là những cái ngày hè mà 39 40 độ.
Thì tự nhiên đến đây cảm thấy con người nó tỉnh táo hẳn lên.
Đấy, cho nên nhiều người họ đi xe máy qua đến đây đang mệt thì họ cũng dừng lại để hít thở không khí cho nó thoải mái.
Và cũng là để có sức để người ta lại tiếp tục cái cuộc hành trình của họ.
Đều tôi cảm thấy rằng nó không khác gì là mình đã được đến một cái chỗ nó như là ngôi nhà thứ hai của mình.
Cũng như ông Tin và ông Trường, ông Tùng, người đã chứng kiến bao đổi thay dưới tán cây này hơn 3 thập niên.
Đã không khỏi bùi ngùi khi nghe tin hàng cây sắp bị di rời.
Năm năm, Hà Nội nay đã thay da đổi thịt.
Hàng cây không lớn hơn bao nhiêu trong suy nghĩ của ông.
Nhưng những đổi thay dưới gốc cây này lại rất nhiều.
Theo tôi là cái hàng cây này là nó mang lại cuộc sống cho tất cả mọi người chứ không cứ gì mình tôi.
Và nó làm cho cái vẻ đẹp của công viên này.
Nếu mà công viên này mà không có cái hàng cây này thì nghĩa là nó không phải là công viên nữa.
Trông nó trơ trụi lắm.
Cái hàng cây xà cừ này là nó là một cái lá phổi xanh để cho tất cả mọi người đều được hưởng.
Khi trời nắng.
Với lứa tuổi sinh viên học sinh, vì nuối tiếc nên nhiều bạn đã ra đây.
Cùng nhau giữ lại những khoảnh khắc còn lại trước khi hàng cây bị di rời.
Trước khi những cái cây này được chặt hạ thì mình với bạn của mình.
Muốn ra đây để làm một chút kỷ niệm.
Thì cái cung đường này thì cũng gắn bó với mình khá là nhiều.
Nên là mình rất là cảm giác tiếc nuối khi nó bị chặt hạ.
Biết bao thế hệ lớp người đã từng đi qua đây mỗi ngày hay mưu sinh dưới những tán cây này.
Giờ đây có thể sẽ chỉ còn đọng lại trong ký ức.
Tiếp tục chương trình ngày hôm nay là thông tin về cơn bão Megi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hồi 1 giờ ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão Megi ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Đài Loan Trung Quốc khoảng 780 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14.
Tức là khoảng từ 150 đến 165 km một giờ, giật trên cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đến 1 giờ ngày 27 tháng 9.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,3 độ Vĩ Bắc, 123,6 độ Kinh Đông.
Cách đảo Đài Loan Trung Quốc khoảng 280 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 15.
Tức là khoảng 165 đến 185 km một giờ, giật trên cấp 15.
Từ đêm nay có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km. Đến 1 giờ ngày 28 tháng 9.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 24,1 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía tây đảo Đài Loan, Trung Quốc.
Có thể thấy thiên tai diễn biến ngày một phức tạp.
Tại các vùng trũng thấp, vùng thường xuyên ngập lụt.
Người dân dễ bị ảnh hưởng nhất.
Để giúp cho người dân cũng như cán bộ địa phương ở vùng lũ.
Có các kỹ năng ứng phó cứu hộ cứu nạn, phòng chống thiên tai.
Hiệu quả trong mùa mưa bão hai nghìn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã và đang chú trọng việc tăng cường tổ chức các đợt diễn tập.
Phòng chống thiên tai tại các địa phương.
Vâng, và việc làm này được xem là vô cùng cần thiết.
Và giúp người dân vùng lũ nâng cao khả năng ứng phó.
Để giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản khi có thiên tai xảy ra.
Phản ánh về một cuộc diễn tập được tổ chức tại xã Hành Tín Đông, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là một cuộc diễn tập ứng phó với thiên tai do Ban Quản lý Dự án Quản lý thiên tai.
Thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Ngãi tổ chức.
Tại xã Hành Tín Đông, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Tình huống giả định là vào ngày 24 tháng 9.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Cơn bão số 6, gió cấp 11, 12, giật trên cấp 12.
Sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh miền Trung, trong đó có Quảng Ngãi.
Do ảnh hưởng của cơn bão, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có mưa to và rất to.
Khiến mực nước sông Vệ lên cao ở mức báo động 2.
Và gây ngập lụt tại một số vùng trũng thuộc thôn Đồng Giữa và thôn Nguyên Hòa.
Xã Hành Tín Đông, huyện Nghĩa Hành.
Ngay sau khi nhận được công điện của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi và huyện Nghĩa Hành.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai xã Hành Tín Đông đã điều động lực lượng xung kích khoảng 100 người.
Gồm lực lượng dân quân, công an, hội chữ thập đỏ và lực lượng xung kích tại địa phương.
Huy động phương tiện ô tô hiện có tại địa phương.
Để tổ chức di rời 55 hộ dân tại thôn Nguyên Hòa và thôn Đồng Giữa nằm trong vùng ngập sâu đến nơi an toàn.
Bên cạnh đó, lực lượng xung kích của xã tổ chức đến nhà các hộ dân có nhà cửa không an toàn.
Giúp họ trăng chống lại nhà cửa.
Trước nhất là Đảng và chính quyền chúng ta, cán bộ chúng ta là tổ chức cái việc này.
Là rất cho xã hội dân dân tin đông.
Vì chỗ đây là vì ngập lụt.
Năm nào cũng bị ngập lụt mà dân ở đây là rất khó khăn.
Và bị ngập lụt có thể là chết đuối vào trong cái lũ lụt.
Tràn kỳ mình chúng ta không diễn tập như thế này.
Nâng cao một cái tinh thần để hiểu biết của người dân để.
Để một người dân nào cũng trong khi là có lệnh để thông báo là chúng ta hỗ trợ để phấn.
Để chống lụt bão.
Diễn tập lần này thì góp phần cho anh em lực lượng chúng tôi là nâng cao được cái ý thức.
Cái tầm quan trọng để chúng tôi có trách nhiệm hơn.
Để cứu nhân dân.
Trong khi gặp hoạn nạn.
Nhằm nâng cao nhận thức cho cộng đồng và lực lượng xung kích trong việc phòng chống thiên tai.
Ban quản lý dự án quản lý thiên tai thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Ngãi.
Đang tiếp tục phối hợp với 10 xã tại các huyện Nghĩa Hành, Đức Phổ và Mộ Đức tổ chức diễn tập.
Quảng Ngãi là một trong tỉnh là nhiều bão lũ thiên tai.
Và thường xuyên xảy ra trong những năm gần đây.
Về nhất là lụt bão bất thường gây ra.
Cho nên là được.
ngân hàng thế giới.
Lựa chọn là một tỉnh.
Để bố trí nguồn vốn.
Mục tiêu đưa ra là.
Tất cả là.
Khoảng 90% người dân.
Là được nắm được cái tình hình rủi ro thiên tai.
Và nắm được cách ứng phó phòng ngừa thảm họa thiên tai.
Cũng như là đầu tư cho nâng cao nhận thức cộng đồng cho cấp xã.
một trăm linh mà có ứng bộ cấp xã
Được hiểu biết về cách phòng ngừa thiên tai.
Có nhiều thảm họa với biến đổi khí hậu.
Việc diễn tập ứng phó với thiên tai không chỉ góp phần nâng cao nhận thức.
Ứng phó cho người dân tại địa phương.
Mà còn góp phần nâng cao kỹ năng ứng phó.
Tổ chức tìm kiếm cứu nạn của lực lượng xung kích tại địa phương.
Góp phần giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Thưa quý vị, vừa qua.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 9 tại nhà máy may Vinatex.
Bảy trường hợp công nhân có biểu hiện sốt, ho, sổ mũi, đau họng.
Trong đó có 34 ca phải nhập viện điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Và đây được cho là những biểu hiện lâm sàng của dịch cúm Ah1N1.
Theo thông tin từ Viện Pasteur Tp Hcm.
Kết quả xét nghiệm đã cho thấy 117 công nhân nhà máy may Vinatex tại tỉnh Kiên Giang dương tính với cúm AH1N1.
Trước nguy cơ bùng phát dịch cúm Ah1N1.
Trung tâm Y tế huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã tiến hành các biện pháp phòng chống dịch.
Như tuyên truyền trấn an để công nhân ở đây an tâm tiếp tục làm việc.
Và thực hiện các biện pháp vệ sinh phòng chống dịch tại công ty.
Hiện Bệnh viện Đa khoa Gò Quao đã thành lập khu điều trị cách ly theo quy định.
Và hướng dẫn thân nhân bệnh nhân đeo khẩu trang.
Thực hiện phòng hộ cá nhân khi thăm nuôi người thân đang điều trị trong bệnh viện.
Nếu số lượng bệnh nhân tăng thêm.
Bệnh viện sẽ chọn phòng khám tại khu vực xã Định An để làm khu cách ly giã chiến.
Tổng công ty Sông Thu, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng đã tổ chức lễ bàn giao tàu cảnh sát biển.
Phiên hiệu cảnh sát biển 8 không đó là sự buông lỏng về công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo đánh giá của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, trong 9 tháng đầu năm 2000.
Trên địa bàn thành phố đã xảy ra 622 vụ cháy, trong đó có một vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Vụ cháy lớn do tài xế Lương Thành Trung ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lưu thông cùng chiều.
Chạy qua kéo vào sợi dây cáp khiến ông Tuấn ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Được biết sau trận mưa lớn, sợi dây cáp tại đây bị xà xuống khiến cho các xe tải, xe khách khi đi qua đây đều bị vướng vào.
Chắc hẳn mọi người vẫn còn nhớ vụ việc cháu bé 9 tuổi bị tấm tôn trên xe xích lô cứa cổ dẫn đến tử vong tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Vụ việc thương tâm đã gây xôn xao dư luận và gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng xe thô sơ chở cồng kềnh.
Đang gây mất an toàn cho người tham gia giao thông hiện nay.
Và để giải quyết thực trạng này thì vào sáng qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã triển khai kế hoạch xử lý xe ba bánh, xe chở cồng kềnh vi phạm luật giao thông đường bộ.
Chỉ trong sáng ngày hôm qua, đội 16 phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội đã xử lý hàng chục trường hợp xe máy chở hàng cồng kềnh, xe máy tự chế kéo hàng, xe ba bánh chở hàng quá khổ.
Các chủ xe đều thừa nhận sai phạm của mình.
Theo đại diện phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Thời gian tới, thành phố sẽ ra quân xử lý xe tự chế, xe thô sơ chở hàng cồng kềnh gây mất an toàn giao thông.
Theo đó, các phòng quận sẽ tăng cường các chốt kiểm tra, tuần tra để kịp thời phát hiện sai phạm.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ đề xuất tăng mức xử phạt đối với xe vi phạm, vì với mức phạt từ 300 đến 400 nghìn đồng như hiện nay thì không đủ sức răn đe.
Người dân phản ánh, 2 ngày sau vụ cháu bé bị tử vong khi va chạm với xe xích lô chở tôn tại Tân Mai, quận Hoàng Mai.
Bước đầu chưa thấy bóng dáng của xe thô sơ chở hàng cồng kềnh tại khu vực này.
Hiện nay tình trạng học sinh cấp phổ thông cơ sở, cấp trung học phổ thông vi phạm các quy định của pháp luật khi điều khiển xe máy, xe đạp điện tham gia giao thông vẫn diễn ra phổ biến.
Đây là thực trạng rất đáng báo động đối với các bậc phụ huynh, nhà trường và toàn xã hội, bởi nó không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng và sức khỏe của các em mà còn gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đây là những hình ảnh mà nhóm phóng viên ghi lại vào giờ tan học tại khu vực gần cổng trường Trung học phổ thông xã Cảm Ân, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái vào giờ tan học.
Không chỉ các em học sinh cố tình vi phạm mà chính bản thân các bậc phụ huynh, mặc dù nhận thức được sự nguy hiểm đang rình rập con em mình hàng ngày hàng giờ.
Nhưng vẫn nhắm mắt làm ngơ.
Nó cũng có gọi điện, nó bảo mẹ ơi thôi hôm nay không có ai chở con đi học thì con lấy nhá.
Vậy con lấy tạm cái xe này đi, còn con đi như nào, nhưng bây giờ đi thì bây giờ các chú công an nó bắt thì làm thế nào? Nó thôi con đành liều thế.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hàng chục vụ tai nạn giao thông liên quan đến đối tượng là trẻ em, học sinh đi xe máy điện, xe đạp điện.
Đáng chú ý, hầu như trong các vụ tai nạn giao thông.
Các em đều trong tình trạng không đội mũ bảo hiểm hoặc điều khiển xe có dung tích xi lanh vượt quá giới hạn cho phép.
Đây thực sự là tình trạng rất đáng báo động nếu như các lực lượng chức năng, đặc biệt là từ phía nhà trường và các bậc phụ huynh.
Không có những biện pháp để chủ động bảo vệ an toàn cho con em mình khi tham gia giao thông.
Chúng tôi vẫn tiếp tục kết hợp với chính quyền địa phương và ban giám hiệu nhà trường tuyên truyền nhắc nhở.
Đồng thời cũng thông qua những.
Lớp tuyên truyền của phòng cảnh sát giao thông cũng tuyên truyền để những cái cháu học sinh hoặc là những cái phụ huynh học sinh có con em mình học.
Những trường cấp 3 trên tuyến quốc lộ 70 này thực hiện nghiêm cái quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Xe máy có dung tích xi lanh dưới 50 phân khối và xe đạp điện, xe máy điện ngày càng phổ biến và trở thành loại phương tiện yêu thích trong giới trẻ, đặc biệt là học sinh.
Tuy nhiên, các loại phương tiện này có thể chạy với vận tốc.
50 tới 60 km trên giờ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất an toàn giao thông.
Chính vì vậy, để chủ động bảo vệ con em mình, ngoài sự vào cuộc tích cực của các lực lượng chức năng thì phía nhà trường và các bậc phụ huynh cũng cần tích cực giám sát và nhắc nhở để các em nâng cao ý thức chấp hành luật lệ giao thông.
Có như vậy mới đảm bảo an toàn cho chính các em và mọi người xung quanh khi tham gia giao thông.